Ghi chép, 82 điện thoại di động, 20 xe ô tô.
Ngay sau đó, cơ quan công an đã ra lệnh khám xét khẩn cấp chỗ ở của Nguyễn Văn Hà.
Thu giữ thêm hai cuốn sổ ghi chép, một kết sắt chưa mở niêm phong.
Công an thành phố Bảo Lộc, tỉnh Lâm Đồng vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và lệnh bắt tạm giam 2 tháng đối với Trần Thế Anh, Bùi Văn Sang.
Cùng chú tại tỉnh Bắc Giang và Nguyễn Văn Tiền, chú tỉnh Thanh Hóa.
Để điều tra về hành vi cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Tiến hành kiểm tra phòng trọ của nhóm đối tượng trên.
Công an thành phố Bảo Lộc thu được nhiều giấy tờ, tài liệu có liên quan đến hoạt động cho vay nặng lãi.
Cơ quan công an đã có cơ sở để chứng minh.
Thế Anh và đồng bọn đã cho hàng chục người dân tại thành phố Bảo Lộc vay hơn 1 tỷ đồng.
Với lãi suất gấp gần 20 lần để thu lợi bất chính số tiền gần 300 triệu đồng.
Vẫn như nhóm đối tượng khác, Thế Anh và đồng bọn cho người dân vay tiền với thủ tục nhanh.
Không cần thế chấp và chỉ cho vay với khoản tiền nhỏ.
Một đôi vợ chồng đột nhập nhà dân đục phá kết sắt lấy trộm tài sản.
Vừa bị công an huyện Crong Park, tỉnh Đắk Lắk bắt giữ.
Đó là vợ chồng Nguyễn Đôn Hòa và Vòng Nhục Tránh.
Chú ở xã E Quang, huyện Grong Park.
Khám xét nơi ở của hai vợ chồng này.
Công an huyện Crong Park đã thu được toàn bộ tăng vật tài sản gồm tiền.
và nhiều trang sức bằng vàng trị giá khoảng 95 triệu đồng.
Đã lấy trộm của gia đình ông Nguyễn Văn Lợi.
Và nhiều dụng cụ mà hai đối tượng dùng để cắt cậy phá cửa nhà để trộm cắp.
Qua khai thác, công an huyện Crong Park còn làm rõ trước đó vào tháng 2 năm 2018.
Nguyễn Đôn Hòa đã đột nhập vào một nhà người dân khác.
Đục phá kết sắt và lấy đi tổng tài sản trị giá 450 triệu đồng.